Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã rời thủ đô Viêng Chăn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Kết thúc tốt đẹp chuyến tham dự hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 28, 29 và các hội nghị cấp cao liên quan.
Theo lời mời của Thủ tướng Lào Thonglun Sisulit.
Với hàng loạt hội nghị cấp cao, tiếp xúc song phương dày đặc, đan xen bên lề hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 28.
Chuyến công tác đối ngoại của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc một lần nữa minh chứng Việt Nam.
Luôn là thành viên chủ động, tích cực, cộng đồng trách nhiệm với ASEAN và các đối tác trong ứng phó với các thách thức khu vực và toàn cầu.
Phát biểu tại các hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Ưu tiên nâng cao năng lực và tính tự cường của ASEAN, phát huy vai trò trung tâm của ASEAN.
Coi đây là những nhân tố quan trọng cho thành công của ASEAN.
Thủ tướng cho rằng mỗi nước thành viên đều có lợi ích và trách nhiệm trong việc tăng cường đoàn kết và thống nhất ASEAN.
Việt Nam chia sẻ lo ngại sâu sắc của khu vực và quốc tế về những diễn biến phức tạp gần đây ở Biển Đông.
Gây những hệ lụy đối với môi trường hòa bình, an ninh cũng như đối phó tự do hàng hải, hàng không khu vực.
Trên tinh thần đó, Việt Nam hoan nghênh việc thông qua tài liệu hướng dẫn vận hành đường dây nóng.
Giữa Bộ Ngoại giao các nước ASEAN và Trung Quốc về các tình huống khẩn cấp trên biển.
Và tuyên bố ASEAN Trung Quốc về áp dụng bộ quy tắc tránh va chạm bất ngờ trên biển ở Biển Đông.
Thủ tướng cũng bày tỏ mong muốn các đối tác tiếp tục có những đóng góp tích cực vào duy trì hòa bình.
Ổn định ở khu vực, chia sẻ kinh nghiệm giải quyết tranh chấp trên biển bằng biện pháp hòa bình.
Tăng cường hỗ trợ ASEAN nâng cao năng lực xử lý các vấn đề trên biển.
Bên lề các hội nghị, tại các cuộc gặp tiếp xúc song phương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao đổi.
Với nhiều nhà lãnh đạo ASEAN và các nước về các biện pháp cụ thể thúc đẩy các quan hệ đối tác chiến lược.
Đối tác hợp tác toàn diện, nhất là kinh tế, thương mại, đầu tư, trong đó có việc tiếp tục ưu tiên.
Nguồn vốn đầu tư trực tiếp FDI, vốn ODA ưu đãi, tăng cường hỗ trợ kỹ thuật và chuyển giao công nghệ.
Phục vụ các mục tiêu phát triển bền vững của Việt Nam trong thời gian tới.
Có thể nói thành công từ chuyến công tác đã góp phần tăng cường sự hiểu biết.
Củng cố tin cậy chính trị và lòng tin chiến lược, thúc đẩy hợp tác giữa Việt Nam với các quốc gia trên thế giới.